Các bác sĩ khoa hồi sức phẫu thuật tim thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh vừa kịp thời mổ cứu sống trường hợp bị vỡ quai động mạch chủ của tim.
Bệnh nhân là phụ nữ đang mang thai 12 tuần tuổi.
Bệnh nhân là chị Nguyễn Thị Mỹ Duyên, 20 tuổi, ngụ ở tỉnh Bình Dương, được đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi tiếp nhận và làm các yêu cầu cần thiết, hội chẩn xác định bệnh nhân bị vỡ quai động mạch chủ.
Các bác sĩ tiến hành phẫu thuật ngay để cứu bệnh nhân.
Điều đặc biệt, yêu cầu đặt ra là vừa cứu sống mẹ vừa phải cứu thai nhi.
Trong khi theo y văn thế giới, những ca tương tự, tỷ lệ cứu sống cả mẹ và thai nhi chỉ từ 50 đến 60.
Cái khó nhất của cái ca này làm sao mình giữ được cho người mẹ qua cái cuộc mổ sống sót một cách toàn vẹn và giữ được em bé trong bụng người mẹ nữa. Thì cái đó là hai cái thách thức lớn, tại vì chúng tôi ngoài chuyện dùng kháng đông liều cao còn phải hạ thân nhiệt sâu nữa. Với cái sự hỗ trợ của các đồng nghiệp.
Ở bệnh viện Hùng Vương thì chúng tôi theo dõi cẩn thận em bé và giữ cho cái huyết áp ổn định trong cái quá trình gây mê.
Còn hạ thân nhiệt thì chúng tôi vẫn phải làm thôi, nhưng mà mình giữ cho cái lượng máu đến tưới tưới cho tim em bé vừa đủ mà không có quá lạnh.
Để giữ cho em bé, tim em bé không có bị ngưng đập và theo dõi cẩn thận và giảm co thắt tử cung.
Kết quả sau 7 giờ đồng hồ, ca mổ đã thành công cứu được cả mẹ và thai nhi.